Công trấn áp tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021, Công an Sơn La đã thực hiện.
Có hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, đã tập trung đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm, lực lượng công an Sơn La đã phát hiện, điều tra làm rõ 14 trên 14 vụ phạm pháp.
Về trật tự xã hội, bắt xử lý 35 đối tượng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về ma túy, lực lượng công an Sơn La phát hiện bắt giữ 30 vụ, 44 đối tượng, thu giữ 1 kg heroin.
Gần 1 viên ma túy tổng hợp, hai khẩu súng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Từ nay đến hết ngày 22 tháng 5, Công an Sơn La tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng chống cháy nổ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tăng cường kiểm tra tạm trú tạm vắng.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vâng, chỉ còn ít ngày nữa, cử tri cả nước sẽ đi bỏ phiếu bầu ra đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tại tỉnh Phú Yên, để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sự kiện chính trị trọng đại này.
Lực lượng công an Phú Yên từ tỉnh đến cơ sở đã nỗ lực hết mình trên các mặt công tác.
Giữ vững an ninh trật tự ở các địa phương trong tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên có 122 ủy ban bầu cử các.
Gần 1.000 ban bầu cử các cấp và 862 tổ bầu cử với tổng số gần 700.000 cử tri.
Để giữ vững an ninh trật tự tại các khu vực này.
Công an tỉnh Phú Yên đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp với lực lượng công an các huyện, công an xã.
Tăng cường đến tất cả các tổ bầu cử ở địa phương trong tỉnh.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sự kiện chính trị quan trọng này.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong công tác này.
Công an huyện Sơn Hòa đã tổ chức các hoạt động bảo đảm.
Ngay từ khi mà có kế hoạch của cấp trên chỉ đạo.
Công an huyện với tư cách là trưởng ban bảo vệ an ninh trật tự của huyện.
Đã tổ chức triển khai các lực lượng đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đã thường xuyên kiểm tra danh sách niêm yết cử tri.
Danh sách các ứng cử viên thì đều đảm bảo theo quy trình, đúng quy định và tuyệt đối an toàn.
Chúng tôi là tập trung quán triệt cho cán bộ chiến sĩ nhận thức đúng đắn.
Tìm hiểu kỹ về cái luật bầu cử.
Qua đó đỡ cho ngoài ra thực thi cái công tác các cái biện pháp nhiệm vụ.
Còn có cái kiến thức để tham mưu cho các cấp ủy.
Chính quyền ở địa phương thực hiện và đảm bảo tuyệt đối là an toàn.
Không để một cái tình huống đột xuất bất ngờ nào xảy ra.
Sau gần một tuần phát động đợt thi đua lập thành tích chào mừng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã giữ vững được tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ nay đến ngày bầu cử, lực lượng công an sẽ tiếp tục phân công lực lượng nghiệp vụ.
Tiến hành bảo vệ tuyệt đối an toàn các cuộc họp tiếp xúc cử tri của các ứng cử viên.
Bảo vệ những nơi niêm yết danh sách ứng cử viên, danh sách cử tri.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch phân công lực lượng trực đêm và trực tuần tra ở các điểm bầu cử.
Ngoài ra thì các tổ là cử người phối hợp với chúng tôi là để bảo vệ tại các điểm bầu cử.
Tại các nơi niêm yết danh sách cử tri ở các điểm bầu cử và các danh sách ứng cử viên tại các 8 điểm bầu cử nói trên.
Để đảm bảo cái an ninh trật tự trong ngày bầu cử thì công an huyện đã tổ chức tốt đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đặc biệt là quan tâm trấn áp loại tội phạm như là cờ bạc này, đánh cố ý gây thương tích này, trộm cắp này.
Và đặc biệt là không để xảy ra các tình trạng là tệ nạn xã hội, tụ tập đông người.
Đây là một trong những cái biện pháp mà công an huyện sẽ tổ chức ráo riết từ này cho đến khi hoàn thành xong được bầu cử.
Ngày bầu cử đang đến rất gần.
Cùng với lực lượng công an nhân dân trong cả nước, nhiệm vụ của lực lượng công an Phú Yên cũng hết sức nặng nề.
Từng ngày từng giờ, mỗi cán bộ chiến sĩ công an Phú Yên từ tỉnh đến cơ sở vẫn đang quyết tâm nỗ lực hết mình.
Với mục tiêu cao nhất là bảo vệ tuyệt đối an toàn cho ngày bầu cử, ngày hội của non sông. Chương trình xin được tiếp tục với một số nội dung đáng chú ý khác. Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành kế hoạch thực hiện chiến lược khai thác sử dụng bền vững tài nguyên và bảo vệ môi trường biển đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030. Theo kế hoạch thì
Tỉnh Quảng Trị triển khai dưới hình thức xã hội hóa. Từ khi hệ thống camera quan sát ở trong khu dân cư được lắp đặt.
Bước đầu đã làm cho người dân sống trên địa bàn được yên tâm hơn.
Đây là những hình ảnh thanh niên đang quậy phá tại một quán karaoke vào thời điểm đã 12 giờ đêm.
Nhờ vào hệ thống camera, cán bộ trực tại công an phường 1 thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Đã kịp thời đến hiện trường xử lý vụ việc.
Từ khi chúng tôi tiến hành lắp đặt cái camera trên địa bàn.
Tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường là được đảm bảo.
Và chưa có cái việc gì trên địa bàn mà xảy ra.
Là một địa bàn được xem là rất nhạy cảm về an ninh trật tự.
Nơi tập trung nhiều tụ điểm nhạy cảm như ga tàu, khách sạn, nhà nghỉ.
Cơ sở kinh doanh karaoke và nhiều cơ sở kinh doanh khác.
Nên dễ nảy sinh nhiều vấn đề về vi phạm pháp luật.
Việc có hệ thống camera, người dân nơi đây đã phần nào bớt lo lắng.
Về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Tôi là một người dân tôi thấy.
Cái đó là rất hay, rất phấn khởi vì cái đó nó sẽ hạn chế rất nhiều.
Được các tệ nạn và mỗi khi tệ nạn xảy ra.
Thì đó cũng là manh mối để người ta tìm ra được kết quả tốt nhất.
Phường 1 những năm trước được coi là điểm nóng của thị xã Quảng Trị.
Việc xã hội hóa lắp đặt camera ở các vùng trọng điểm của phường.
Đã giúp cho lực lượng công an kiểm soát được tình hình hiệu quả hơn.
Đây cũng là đơn vị đầu tiên của tỉnh Quảng Trị áp dụng mô hình này.
Từ nay đến cuối năm.
Là làm sao đó tất cả các vị trí then chốt của địa bàn.
Các cửa ngõ đi vào ra địa bàn.
Mình lắp được cái camera.
Lắp đặt một hệ thống camera rồi.
Cũng phải đào tạo thêm một con người nữa.
Công an thị xã bây giờ đang xây dựng một cái đề án.
Và trung tâm ở đó sẽ trực thuộc công an thị xã.
Kết nối các phường để trực tiếp chỉ đạo ở trên này.
Việc xã hội hóa hệ thống camera trên địa bàn phường 1 thị xã Quảng Trị.
Bước đầu đã có được những kết quả nhất định.
Hy vọng rằng sau mô hình của phường 1.
Các địa phương khác ở Quảng Trị sẽ làm theo mô hình này.
Để bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn được tốt hơn. Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm. Chị Thanh Xuân này, không biết rằng chị cũng như các bạn của chị có hay thích uống những cái đồ đó chính là trà sữa trân châu hay không? Tôi thì không thường xuyên uống.
Thế nhưng mà bạn bè của tôi thì lại rất thích loại trà sữa này. Vâng ạ, trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay thì ngay sau đây tôi sẽ cung cấp cho chị cũng như quý vị khán giả một thông tin mà chắc chắn khi nghe thấy thì quý vị sẽ từ bỏ thức uống mà được nhiều người ưa chuộng. Đó chính là vào chiều ngày hôm qua 12 tháng 5.
Đội 5 phòng cảnh sát môi trường phối hợp với đội 2 quản lý thị trường.
Chi cục Quản lý thị trường của thành phố Hà Nội.
Kiểm tra cơ sở sản xuất chế biến trà sữa trân châu.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Cảm Xúc.
Tại số 137 Ngọc Hồi, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hầu hết các mặt hàng thì không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Cảm xúc do ông Su Wenpin.
Quốc tịch người Đài Loan làm giám đốc. Tại thời điểm kiểm tra thì lực lượng chức.
Năng phát hiện một lượng lớn thực phẩm do nước ngoài sản xuất không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Đây là những thực phẩm dùng để chế biến các sản phẩm.
Nhằm cung cấp cho 20 cửa hàng trà sữa trân châu.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng theo lực lượng chức năng, đây là loại thực phẩm.
Có khả năng gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe người tiêu dùng.
Đặc biệt trong mùa hè này.
Vâng, chị Xuân thấy không, với những cái nguyên liệu mà không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa rồi.
Thì đó cũng là một trong những cái tác nhân gây ra các loại bệnh.
Mà chắc chắn là trong đó thì ung thư là có rồi.
Và chị thấy không là cái tên, ngay tên của cái công ty.
Đó chính là cảm xúc ạ.
Cảm xúc ngay sau khi mà xem thông tin vừa rồi.
Thì chắc chắn với những cảm xúc hào hứng.
Với đồ uống này trước đây thì ngay bây giờ.
Thì sẽ giảm đi rất nhiều và chắc chắn là.
Quý vị sẽ không lựa chọn cái thực phẩm này.
Để dùng làm đồ uống cho mình trong mùa hè này, đúng không ạ?
Vâng, và tôi nghĩ rằng không chỉ có loại trà sữa trân châu đâu.
Mà còn những ai yêu thích món nướng.
Thì sau đây tôi cũng sẽ cung cấp cho anh Cương.
Và quý vị khán giả một thông tin nữa.
Và ngày hôm qua thì một vụ vận chuyển.
Kg thực phẩm bẩn từ Trung Quốc về Việt Nam.
Đã được công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Tang vật thu giữ gồm 8 bao hàng.
Chứa 500 kg nầm lợn.
Ước tính trị giá 40 triệu đồng.
Số nầm lợn này được tẩm ướp hóa chất.
Đông đá và đã bị mốc chuyển màu xanh đen.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Số hàng trên được Lê Đức Du.
Chú phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Mua thu gom tại khu vực biên giới đang chờ xe để vận chuyển.
Thì bị bắt giữ. Hiện nay, một số cá nhân công ty trên địa bàn.
Tỉnh Cà Mau đã buôn bán một số sản phẩm.
Dành cho chăn nuôi thủy sản mà không hề.
Có đăng ký kiểm dịch từ cơ quan có thẩm quyền.
Cụ thể là các loại thuốc xử lý.
Ao nuôi, trị bệnh cho thủy sản.
Tình trạng này sẽ dẫn đến việc mất kiểm soát.
Trong nuôi trồng thủy sản, đồng thời.
Cũng là chất có trong thuốc đó.
Sẽ là nguy cơ khiến các loại thủy hải sản.
Nhiễm các chất cấm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Của người tiêu dùng.
Ngày 12 tháng 4.
Vừa qua, lực lượng cảnh sát kinh tế.
Đã bắt trên 1.000 sản phẩm thuốc thú y.
Ngoài danh mục được phép lưu hành.
Tại Việt Nam tại khu đô thị Hoàng Tâm.
Thuộc xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Do ông Huỳnh Thanh Tùng làm chủ.
Ông Tùng đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng minh chất lượng sản phẩm.
Một tuần sau đó, lực lượng công an.
Cũng phát hiện 400 sản phẩm của công ty.
Đông Dương gồm 6 loại thuốc thú y.
Sản phẩm xử lý cải tạo môi trường.
Dùng trong chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Không được phép lưu hành tại Việt Nam.
Và chưa được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Đó hầu hết là lời giải thích.
Từ những đối tượng vi phạm về hành vi trên.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng.
Việc người dân.
Sử dụng những sản phẩm thuốc thú y.
Trong chăn nuôi thủy sản mà chưa được kiểm định.
Nằm ngoài danh mục, không được phép lưu hành.
Ở Việt Nam thì sẽ không có tác dụng.
Thậm chí là tiền mất tật mang.
Thực tế đã qua.
Thì cũng rất là nhiều người dân.
Người ta đã mua nhầm những cái loại thuốc.
Mà chưa được phép.
Công bố để cho người dân sử dụng.
Thì trước mắt là người dân.
Mua cái thuốc đó, bỏ tiền ra mua thuốc đó.
Cái thứ hai nữa là sử dụng không hiệu quả.
Người ta còn gọi là.
Tiền thì mất mà tật thì mang, tức là.
Bệnh tôm thì vẫn là tiếp tục.
Nhưng mà thuốc thì đã trị rồi.
Nhưng mà không có hết bệnh được.
Trong thời gian tới.
Để ngăn chặn tình trạng trên.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra xử lý.
Thì cơ quan chức năng cũng khuyến cáo.
Người dân nuôi trồng thủy sản.
Hãy cẩn trọng khi mua những sản phẩm thuốc.
Nên chọn những cơ sở uy tín.
Có đăng ký kiểm định chất lượng.
Và hãy cảnh giác trước những chương trình khuyến mãi.
Từ các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
chiều qua ngày mười hai tháng
Năm, Sở Công Thương Hà Nội tổ chức hội thảo.
Đưa thực phẩm an toàn đến với người tiêu dùng.
Trên địa bàn Hà Nội. Tại hội thảo đã.
Chỉ ra những vấn đề nóng nhất về an toàn.
Thực phẩm trong bối cảnh hiện nay. Bên cạnh đó.
Các chuyên gia cũng đưa ra những giải pháp.
Cụ thể để cung cấp thực phẩm sạch.
Đến người tiêu dùng.
Nhiều ý kiến đề nghị.
Thành phố cần mở thêm nhiều cửa hàng.
Bán thực phẩm hợp vệ sinh trong các chợ.
Truyền thống, nhất là ở những nơi có đông dân cư.
Khu công nghiệp có đông công nhân.
Lao động với giá bán hợp lý.
Các cơ quan có thẩm quyền.
Phải xử phạt thật nghiêm những người cố tình.
Đưa chất cấm vào thức ăn gia súc.
Những người vận chuyển mua bán thực phẩm bẩn.
Để đông đảo người dân tiếp cận được với.
Thực phẩm an toàn, các cơ quan chức năng.
Cũng cần tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
nguồn thực phẩm đưa vào thành phố đồng thời.
Cần tuyên truyền vận động người chăn nuôi.
Không dùng chất cấm, các loại hóa chất độc hại.
Tối qua tại Hà Nội đã diễn ra.
Chương trình giao lưu văn nghệ chào mừng lễ ký kết.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Học viện Cảnh sát.
Nhân dân với Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 48.
bốn mươi tám năm ngày thành lập học viện cảnh sát
Nhân dân và 126 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, giữa hai đơn vị.
Đã có nhiều hoạt động hợp tác thiết thực.
Đặc biệt là trong công tác giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu khoa học.
Đặc biệt là sự hợp tác rất hiệu quả.
Giữa khoa luật Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Với khoa luật Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nhân dịp này, hai bên sẽ cùng tiếp tục.
Tăng cường tạo cơ sở pháp lý.
Trong mối quan hệ hợp tác, cùng nhau thống nhất.
Để ký kết bản ghi nhớ hợp tác trong thời gian tới.
Đồng thời là cơ hội để hai bên.
Giao lưu học hỏi, tăng cường hiểu biết.
Nhằm không ngừng phát triển hơn nữa mối quan hệ.
Hợp tác, đoàn kết gắn bó, giúp đỡ lẫn nhau.
Giữa hai đơn vị.
Sau bao nhiêu năm mong mỏi đợi chờ.
Thì địa phương cuối cùng của thành phố Hồ Chí Minh.
Ấp Thiềng Liềng, xã Đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Đã chính thức được sử dụng điện lưới quốc gia.
Cuộc sống của người dân đã có nhiều đổi thay.
Điện được ứng dụng vào sản xuất.
Và theo những con thuyền đánh bắt cá ra ngoài khơi.
Ấp Thiềng Liềng nằm cách xa đất liền.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều kiện đi lại hết sức khó khăn.
Để đến được đây phải đi qua hai chuyến tàu.
Do đó hành trình đem nguồn điện.
Đến với cư dân nơi đây cũng đầy thử thách.
Đường cáp điện 22 kV.
Được kéo ngầm vượt biển xuyên rừng.
Mang ánh sáng hy vọng.
Biến ước mơ của bà con thành hiện thực.
Có điện thì thấy nó cái gì nó cũng mịt mù tối này nọ. Bây giờ có điện nhà bà con người nào ta cũng mừng, vừa phát điện lên là ta mừng quá chừng. Mà nghĩ là hồi nào giờ là tiền liền mình làm gì mà có điện kéo về, không ai nghĩ hết trơn á. Thì chung là có điện rồi sinh hoạt nó cũng dễ hơn là hồi đó. Hồi đó là mỗi lần mà đi đâu là cầm đèn dầu hoặc là đèn pin đi không à. Còn giờ có điện nó khỏe, mỗi lần mà muốn làm gì cái là bật lên cái là có.
Cuộc sống của người dân sung túc hơn.
Có những thiết bị điện trong gia đình.
Lớp học của ấp đảo có thêm ánh sáng.
Quạt máy trong những ngày hè nóng bức.
Có điện này vậy thì con em nói chung là thầy giáo gì cho bài nó học cũng giỏi cũng tốt.
Viết bài đầy đủ đến trường.
Bà con mình cũng phấn khởi vụ điện đó.
Nói chung mà được sống hồi ngày xưa đâu có nước đá, nước bọng gì đâu có đâu.
Toàn là mua từ ở xứ khác chuyển về tới đây là mấy chục ngàn, năm mươi mấy ngàn một cây nước đá.
Còn bây giờ có tủ lạnh, có điện rồi bà con nào có khả năng người ta sắm tủ lạnh.
Buôn bán thì cũng tốt hơn.
Đây là một cái ước mơ nghĩ là sẽ không có điện.
Chỉ có điện năng lượng mặt trời là đã quý rồi.
Nhưng hôm nay nhà nước đã quan tâm cho kéo điện.

Cho bà con đây có điện thì bà con ai cũng mừng.
Bản thân cũng rất là vui mừng.
Mừng cho bản thân của mình.
Cũng có cái điều kiện để mà mình làm máy móc.
Hay là mình có phương tiện mình lên máy để mình dạy.
Và học trò nó cũng được thoải mái tinh thần trong cái việc học của nó.
Điện lưới quốc gia đến với từng hộ dân đã góp phần phát huy tiềm năng phát triển kinh tế.
Biến ước mơ phát triển sản xuất kinh doanh dịch vụ du lịch thành hiện thực.
Tạo điều kiện thực hiện thắng lợi đề án xây dựng nông thôn mới ấp Thiềng Liềng, xã đảo Thạnh An. Ba vòng chung kết năm nay có 32 đội.
Giờ đây, đón dòng điện quốc gia.
Người dân đang hân hoan với một niềm vui khó tả.
Ông Nguyễn Khắc Tân, Phó Bí thư Đảng ủy xã Nhân Trạch cho biết.
Xã Nhơn Trạch có 270 phương tiện đánh bắt gần bờ.
Vụ cá bắt đầu từ tháng 4 và kéo dài cho đến hết tháng 7.
Sang tháng 8, phần lớn ngư dân Nhân Trạch đã phải treo thuyền trên bờ.
Mỗi chiếc thuyền nuôi sống từ 3 đến 4 lao động trong nhà.
Tình hình bây giờ.
Giá cả hết sức bấp bênh, thu nhập của bà con ngư dân ít đi, xót xa lắm.
Ông Tân khẳng định người dân hiện đã trở lại với biển.
Bởi nếu còn theo thuyền thì sẽ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống của ngư dân trên địa bàn.
Hàng chục triệu nông dân đã phải dùng phân bón kém chất lượng.
Từ những trung tâm giám định không đủ năng lực chuyên môn.
Mà Cục Trồng trọt thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp phép.
Hậu quả có thể nói là chưa thể đo đếm hết được.
Nên là dư luận cho rằng cần xử lý nghiêm những tập thể cá nhân có trách nhiệm để tăng tính răn đe.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ thị các sở ngành địa phương.
Chủ động phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Từ tỉnh đến cơ sở tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Tập trung thực hiện các giải pháp trọng tâm như phối hợp với cấp ủy Đảng.
Huy động phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Kêu gọi sự ủng hộ của toàn xã hội tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Để thực hiện mục tiêu giảm tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật.
Về an toàn giao thông của người dân khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải tăng cường công tác quản lý nhà nước về đào tạo.
Sát hạch, cấp giấy phép lái xe, đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Hoạt động vận tải đường bộ, đường thủy trên địa bàn tỉnh. Thưa quý vị và các bạn.
Càng gần đến ngày bầu cử, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Quảng Nam.
Càng triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Theo chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh nhằm đảm bảo an toàn giao thông, trật tự an toàn.
Góp phần giảm thiểu tối đa những vụ vi phạm pháp luật về an toàn giao thông.
Để những ngày bầu cử trong thời gian tới thật sự là ngày hội của toàn dân.
Có mặt cùng lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh trong những ngày này.
Chúng tôi luôn cảm nhận sự tích cực của cán bộ chiến sĩ trong không khí ra quân đảm bảo an toàn giao thông.
Chào mừng ngày hội lớn của toàn dân.
Đơn vị đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến giao thông huyết mạch của tỉnh và trên tuyến quốc lộ 1A.
Theo quan sát, một số tuyến xe khách liên tỉnh khi tham gia giao thông qua địa bàn.
Từng bị nhiều người dân phản ánh là luôn phóng nhanh vượt ẩu, giành khách.
Tiềm ẩn tai nạn giao thông như các tuyến xe Quy Nhơn Đà Nẵng, Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Các xe khách đường dài Bắc Nam.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông nhắc nhở chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Xử phạt nghiêm các hành vi vi phạm.
Từ nay đến cái bầu cử của Quốc hội thì chúng tôi tập trung cái lực lượng cao nhất.
Tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, phối hợp cùng với các lực lượng khác.
Đảm bảo cái giao thông an toàn thông suốt, không để cái ùn tắc giao thông xảy ra.
Và phòng ngừa cái tai nạn cái giao thông đến mức thấp nhất.
Bên cạnh công tác tuần tra lưu động, kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Đối với các loại xe bốn bánh. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và công an các địa phương cũng đã tăng cường lực lượng.
Phương tiện, kiểm tra các loại xe mô tô hai bánh.
Kịp thời phát hiện nhắc nhở, chấn chỉnh các hành vi như điều khiển xe không đúng làn đường.
Chạy quá tốc độ quy định, lạng lách đánh võng, chở ba, chở bốn, không đội mũ bảo hiểm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân tuyên truyền luật giao thông.
Đến với mọi tầng lớp nhân dân. Mục đích là để xã hội cùng chung tay.
Xây dựng văn hóa giao thông ngày một tốt hơn, nhất là trong ngày lễ lớn sắp tới.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên tất cả các phương tiện thông tin đại chúng.
Chúng tôi tập trung xử lý các phương tiện và các cái lỗi có nguy cơ cao dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Như điều khiển xe chạy quá tốc độ, chở quá số hành khách, nhồi nhét hành khách.
Xe mô tô chở quá số người quy định, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng trên đường giao thông.
Người điều khiển phương tiện sử dụng.

Để sự kiện bầu cử thật sự mang không khí của một ngày hội đúng nghĩa.
Lực lượng cảnh sát giao thông cùng với các.